Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vòng chung kết cuộc thi tìm hiểu và đưa nghị quyết Đại hội Đảng vào cuộc sống.
Do Đảng bộ Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Tp Hcm tổ chức.
Cuộc thi thu hút hơn 600 thí sinh tham gia với các phần thi như.
Thi trực tuyến trả lời kiến thức về nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Với 30 câu hỏi trắc nghiệm. Phần thi viết với các chủ đề nâng cao chất lượng thực hiện quy chế dân chủ cơ sở.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của kinh tế thành phố đáp ứng yêu cầu hội nhập.
Và chỉ thị số 05 ct tvk của Bộ Chính trị, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Ở phần thi đồng đội, hội thi có 5 nội dung: giai điệu tự hào, đồng đội, kim chỉ nam, vững niềm tin và thi hùng biện.
Qua cuộc thi này thì em cảm thấy rất là vui và cũng có điều kiện để tìm hiểu sâu hơn nữa cái nghị quyết 12 của Đảng.
Cũng như là nghị quyết của Đại hội đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh và của công ty đầu tư tài chính nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh.
Tâm đắc nhất là cái việc mà thực hiện quy chế dân chủ tại cơ sở, cụ thể hóa cái nhiệm vụ cũng như trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Và cũng cụ thể hóa được cái nhiệm vụ trách nhiệm của người cán bộ công nhân viên.
Theo thường người ta nói thì những cái vấn đề liên quan đến chính trị hoặc là đảng thì thường nó khô khan.
Tuy nhiên thì ban tổ chức cũng đã đưa ra những cái phương thức thi rất là hợp lý, rất là vui vẻ.
Và mang lại cái tinh thần cho cái hội thi rất cao.
Điều ghi nhận là tại hội thi lần này có khá nhiều đội đưa ra các giải pháp được các đội đặt ra liên quan đến chuyên môn nghiệp vụ.
Của đơn vị như chương trình giảm ùn tắc giao thông, chương trình giảm tai nạn giao thông, giảm ngập nước, giảm ô nhiễm môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, cải cách hành chính, v v.
Những giải pháp này sẽ góp phần thực hiện tốt hơn những chương trình đột phá mà nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 10 của thành phố đã đề ra.
Trong quá trình mà chúng tôi tổ chức học tập quán triệt cho cán bộ đảng viên.
Và chúng tôi mong muốn rằng là nó không dừng lại ở các đối tượng đó.
Mà các cái nội dung nghị quyết và chương trình hành động thực hiện nghị quyết.
Phải làm sao nó có sự lan tỏa đến đông đảo cán bộ đảng viên, người lao động trong toàn hệ thống công ty.
Trong các nội dung chủ đề thì cái chủ đề về thực hiện chỉ thị 03 mà bây giờ là chỉ thị 05.
Là nhận được cái sự quan tâm rất nhiều của cán bộ đảng viên, người lao động.
Các anh chị chúng ta trình bày rất là nhiều cái ý tưởng, cái mô hình, cái giải pháp.
Để làm sao là thực hiện cái chỉ thị 05 trong thời gian sắp tới nó thực sự là hiệu quả.
Thành công của cuộc thi không những giúp cán bộ, đảng viên nắm vững nội dung cơ bản.
Những điểm mới và các giải pháp được nêu trong văn kiện đại hội các cấp.
Mà từ đó góp phần nâng cao nhận thức, phát huy năng lực, tính sáng tạo.
Trong việc tham mưu và tổ chức thực hiện để đưa nghị quyết đại hội các cấp.
Và Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao giải nhất cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xổ số kiến thiết thành phố, một giải.
Công ty đầu tư tài chính nhà nước Tp Hcm, hai giải ba và nhiều giải thưởng khác.